Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm hai bị cáo gồm Nguyễn Kim Long sinh năm 1991 và Đặng Phương Nam sinh năm 2004 cùng trú tại huyện Tam Bình về các tội giết người và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng vào tối ngày 28 tháng 12 năm 2021, sau khi nhậu xong, Nam mượn xe mô tô của bạn chạy nẹt pô trong khu đông dân cư.
Khi chạy ngang nhà và bị Long nhắc nhở, lúc này Nam quay lại rủ nhóm bạn nhậu đến tìm Long để đánh.
Khi đến nhà Long, cả nhóm đập cửa rào, đe dọa đánh Long. Thấy vậy anh Cao Hoàng Vũ là hàng xóm ra xem thì bị nhóm đối tượng của Nam đánh tới tấp.
Trong lúc xô xát, Long đã dùng lưỡi kéo đâm tử vong hai người trong nhóm của Nam.
Được biết vào ngày 20 tháng 7 năm 2022, Tòa Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã đưa vụ án trên ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Long 16 năm tù giam về tội giết người.
Tuy nhiên, ngày 10 tháng 1 năm 2023, Tòa nhân dân tối cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã hủy bản án trên, đề nghị điều tra bổ sung một số chi tiết liên quan đến vụ án và bổ sung bị cáo Nam.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Kim Long tù chung thân về tội giết người và bị cáo Đặng Phương Nam 3 năm tù.